hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tin này đã được chia sẻ rầm rộ. Trước thông tin này, gia đình các chiến sĩ khẳng định gia đình không có chủ trương làm việc này.
Những hành động này dù vô tình hay hữu ý không chỉ làm tổn thương, xúc phạm đến tình cảm.
Mà mọi người đã dành cho những người chiến sĩ đã hy sinh mà còn làm ảnh hưởng đến danh dự của gia đình.
Cũng như uy tín lực lượng công an.
Đề nghị tất cả các tổ chức cá nhân hãy chấm dứt ngay hoạt động đăng tải thông tin tài khoản thân nhân gia đình.
Lên mạng để kêu gọi quyên góp.
tòa án nhân dân tp hcm vừa trả hồ sơ
Chí Minh vừa trả hồ sơ đề nghị điều tra bổ sung đối với Nhâm Hoàng Khang.
Trú tại tp hcm trong vụ án xâm nhập dữ liệu mạng máy tính rồi tống tiền.
Trước đó, Nhâm Hoàng Khang bị truy tố về tội cưỡng đoạt tài sản.
Được biết, Khang đã phát hiện được các lỗi bảo mật trên trang web sàn tiền ảo T-Rex của anh Vũ Ngọc Châu.
Từ ngày 11 tháng 11 năm 2020 đến ngày 1 tháng 2 năm 2021.
Sau khi lấy được thông tin của 29.000 khách hàng của sàn này.
khang đã tống tiền ông châu gần hai trăm linh

Ngoài ra, Khang còn sử dụng tài khoản để chiếm đoạt 8,2 triệu đồng trên sàn tiền ảo này.
Rồi bán cho người khác.
Tòa án Nhân dân tp hcm nhận định hành vi của Khang có dấu hiệu của tội xâm nhập trái phép.
Vào mạng máy tính, mạng viễn thông hoặc phương tiện điện tử của người khác.
Từ đó quyết định trả hồ sơ điều tra bổ sung vụ án.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định khởi tố.
Và bắt tạm giam Nông Thị Loan về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào cuối năm 2017, biết bị hại muốn xin cho con vào học trường Công an Nhân dân.
Loan nói dối có nhiều mối quan hệ có thể xin được.
Tuy nhiên cần phải có tiền để làm các thủ tục có liên quan.
Bị hại đã chuyển tiền cho Loan tổng số là 400 triệu đồng.
Tuy nhiên, Loan không xin được và cũng không có tiền trả lại.
Chưa dừng lại, Loan tiếp tục lợi dụng lòng tin của bị hại để yêu cầu chuyển thêm nhiều chi phí khác.
Và đã chiếm đoạt thêm 700 triệu đồng.
Ba đối tượng Hồ Viết Hiệp, Hồ Ngọc Chí Công và Mai Quốc Thành.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế tạm giữ hình sự.
Về hành vi mua bán tàng chữ trái phép chất ma túy.
Trước đó, Hiệp bị bắt quả tang khi đang tàng trữ 5 viên nén và một gói ma túy.
Tiếp tục mở rộng, công an tp Huế bắt khẩn cấp Công là người cung cấp ma túy cho Hiệp.
Đồng thời bắt khẩn cấp Thành, thu giữ 231 viên nén, 12 gói chứa tinh thể rắn màu trắng.
Tổng khối lượng ma túy là 259 gram.
Thành khai nhận mua ma túy để bán cho các đối tượng tại các quán bar trên địa bàn.
Trần Văn Hà, chú tại huyện Nho Quan, tỉnh Ninh Bình đang bị công an thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Tạm giữ hình sự để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó khi đang điều khiển xe ô tô trên quốc lộ 38 thuộc thị xã Duy Tiên.
Anh Lê Sĩ Lăng, chú tại thị xã Duy Tiên đã bị một nhóm đối tượng đi xe máy.
Ném đá làm thủng kính chắn gió.
Khiến anh Lăng bị bỏng hỏng mắt phải và chấn thương sọ não.
Qua đấu tranh, lực lượng chức năng xác định Trần Văn Hà là thủ phạm.
Hà khai nhận sau khi uống rượu bia đã cùng một số đối tượng khác đi ném đá kính ô tô.
Đi ngược chiều ở các đoạn đường vắng.
Cơ quan công an cũng làm rõ Hà và các đối tượng đã gây ra nhiều vụ ném kính ô tô.
Ở trong và ngoài địa bàn.